Lãnh đạo FVR cho biết quân đội Pháp đã trở nên lo ngại khi số lượng công dân Pháp thiệt mạng ở Ukraine ngày càng tăng.
Mức độ thương vong được cho là đã vượt qua ngưỡng tâm lý và có thể gây ra làn sóng phản đối.
SVR cáo buộc chính phủ Pháp đang trì hoãn việc công bố thông tin này.
Theo ông Naryshkin, quân đội Pháp lo lắng về kế hoạch của chính phủ trong việc điều quân tới Ukraine.
Vì cho rằng hoạt động này dễ dàng bị Nga phát hiện.
Ông Naryshkin tuyên bố binh lính Pháp thực sự sẽ trở thành mục tiêu ưu tiên hợp pháp.
Trong các cuộc tấn công của lực lượng vũ trang Nga. Đáp lại.
Bộ Quốc phòng Pháp hôm thứ Ba gọi những nhận xét của lãnh đạo cơ quan tình báo Nga là sai lệch và vô trách nhiệm.
Tuyên bố của Nga được đưa ra khi tham mưu trưởng quân đội Pháp tướng Pierre Steele cho biết trong một cuộc phỏng vấn.
Rằng Pháp sẵn sàng đối mặt với mọi diễn biến quốc tế.
Ông nói thêm rằng Paris có thể tập hợp một sư đoàn gồm 20.000 quân trong vòng 30 ngày.
Và một đội quân 60.000 người bằng cách kết hợp với các sư đoàn từ các đồng minh tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO khác.
Phát biểu hồi đầu tuần về khả năng NATO điều quân đến Ukraine.
Tổng thống Nga Vladimir Putin cảnh báo rằng điều này sẽ tiến gần đến thế chiến thứ ba toàn diện.
Trong ngày 19 tháng 3, Nga và Ukraine đã tuyên bố đẩy lùi nhiều cuộc không kích của đối phương vào vùng biên.
Theo hãng tin Reuters, Nga cho biết lực lượng phòng không đã bắn hạ các tên lửa của Ukraine ở hai khu vực.
Giữa lúc Kiev bị cáo buộc triển khai liên tiếp các cuộc xâm nhập vào ba vùng biên của Nga là Belgorod, Kursk và Voronezh.
Trong những tuần gần đây.
Trên Telegram, Bộ Quốc phòng Nga cho hay các đơn vị phòng không đã chặn 10 quả đạn được bắn từ bệ phóng tên lửa đa nòng của Ukraine.
Và một tên lửa Tochka U ở vùng Belgorod vào khoảng 22 giờ theo giờ địa phương ngày 19 tháng 3.
Trong vòng nửa giờ, Bộ Quốc phòng Nga cho biết đã đánh chặn thêm hai tên lửa.
Bao gồm một tên lửa Patriot do Mỹ sản xuất ở khu vực Kursk. Không có báo cáo thương vong trong những vụ tấn công trên.
Thống đốc vùng Belgorod Vyacheslav Gladkov xác nhận pháo kích dữ dội từ phía Ukraine.
Nhằm vào làng Kozinka.
Đã làm hư hại một số ngôi nhà.
Trong bài phát biểu qua video hàng đêm, Tổng thống Volodymyr Zelensky đã chỉ trích các cuộc tấn công liên tiếp của Nga.
Vào vùng biên giới Sumy ở phía đông bắc Ukraine.
Ông Zelensky cáo buộc kể từ đầu tháng, Nga đã thả gần 200 quả bom dẫn đường xuống vùng Sumy.
Chính quyền Sumy thông báo đã có 30 vụ pháo kích xảy ra trong ngày 19 tháng 3.
Một người đã thiệt mạng tại làng Velika Pisarika, tâm điểm của cuộc sơ tán diễn ra vào tuần trước.
Lâu nay, Nga phủ nhận nhắm mục tiêu vào dân thường.
Trong chiến dịch quân sự đặc biệt ở Ukraine. Hôm 17 tháng 3, giới chức ở vùng Krasnodar phía nam nước Nga cho biết.
Các UAV của Ukraine đã tấn công nhà máy lọc dầu Slaviat trong đêm.
Nguồn tin Ukraine cho hay, nhà máy Slaviat của Nga xử lý khoảng 4,5 triệu tấn dầu thô mỗi năm và sản xuất nhiên liệu chủ yếu để xuất khẩu.
Nhà máy này đã bị tấn công trong chiến dịch do SBU phối hợp cùng các lực lượng khác của Ukraine.
Sbu đang tiếp tục thực hiện chiến lược làm suy yếu tiềm năng kinh tế của Nga.
Và giảm dòng tiền từ dầu mỏ hỗ trợ Nga trong xung đột.
Tổng cộng các UAV của SBU đã tấn công thành công 12 nhà máy lọc dầu ở Nga, nguồn tin tình báo Ukraine cho hay.
Theo một nguồn tin tình báo khác, con số này không bao gồm các hoạt động do cơ quan tình báo quân sự Ukraine GUR thực hiện.
GUR cũng đã nhiều lần tấn công bằng UAV nhằm vào các nhà máy lọc dầu của Nga.
Trong khi đó, Nga cáo buộc Ukraine sử dụng hoạt động khủng bố để cố tình phá hoại cuộc bầu cử tổng thống diễn ra từ ngày 15 đến ngày 17 tháng 3.
Theo truyền thông Nga, các UAV của Ukraine đã tấn công các nhà máy lọc dầu ở nhiều khu vực của Nga trong những tuần gần đây.
Dầu mỏ và các sản phẩm dầu mỏ là nguồn thu quan trọng của Nga khi chúng được xuất sang hàng chục quốc gia trên thế giới.
Kể từ xung đột bùng nổ vào tháng 2 năm 2022, ngoài phóng tên lửa, Ukraine đã phát triển và sử dụng UAV tầm xa để tấn công các mục tiêu của Nga.
Hồi cuối tháng 2 vừa qua, Tổng thống Pháp Emmanuel Macron từng nhắc tới khả năng NATO triển khai binh sĩ tới hỗ trợ Ukraine trong xung đột với Nga.
Tuy nhiên, nhiều nước phương Tây ủng hộ Kiev đã bác bỏ ý tưởng của ông Macron.
Nga cũng tuyên bố việc NATO điều động binh sĩ tới chiến đấu ở Ukraine sẽ chỉ làm leo thang xung đột và có nguy cơ dẫn tới cuộc chiến hạt nhân.
Làm rõ tuyên bố của ông Macron, Ngoại trưởng Pháp Stéphane Séjourné cho biết, Tổng thống chỉ có ý định cử quân đội thực hiện các nhiệm vụ cụ thể.
Như hỗ trợ giả phá bom mìn, sản xuất vũ khí tại chỗ và phòng thủ mạng.
Trong khi đó, NATO đã cung cấp viện trợ quân sự trị giá hàng chục tỷ.
USD cho Kiev kể từ xung đột Nga-Ukraine bùng nổ vào tháng 2 năm 2022.
Song các nước thành viên trong liên minh quân sự do Mỹ đứng đầu nhiều lần nhấn mạnh NATO không tham gia xung đột trực tiếp với Nga.
Theo điều 5 Hiến chương NATO về phòng thủ tập thể, cuộc tấn công vào một thành viên NATO được coi là tấn công vào toàn khối.
Còn hiện tại, Ukraine không phải thành viên của NATO.
Một đoạn ghi âm bị rò rỉ liên quan tới cuộc trao đổi giữa các quan chức không quân Đức từng tiết lộ.
Anh đã điều các binh sĩ trên bộ tới Ukraine để hỗ trợ phóng tên lửa hành trình tầm xa mà London gửi cho Kiev.
Trong cuộc họp báo vào đầu tháng 3, Ngoại trưởng Ba Lan Radoslaw Sikorski cũng cho biết các binh sĩ NATO đã có mặt ở Ukraine.
Khả năng NATO điều quân đội hỗ trợ Ukraine được đưa ra thảo luận giữa lúc các lực lượng Kiev dường như kiệt sức khi phải đối mặt với quân đội Nga có nhiều hơn cả binh sĩ và vũ khí.
Hôm 12 tháng 3, Mỹ đã công bố gói viện trợ quân sự trị giá 300 triệu USD cho Ukraine.
Đây là gói viện trợ đầu tiên của Washington cho Kiev trong năm 2024, giữa lúc khoản đề xuất bổ sung 60 tỷ đô cho Ukraine vẫn chưa được Quốc hội Mỹ thông qua.
Hiện tại, sự chú ý đang chuyển sang các nước châu Âu là thành viên NATO về việc họ có thể cung cấp cho Ukraine những gì để đối phó với Nga trong cuộc xung đột đã bước sang năm thứ ba.
Tại cuộc họp báo về kết quả cuộc bầu cử năm 2024, Tổng thống mới tái đắc cử Vladimir Putin tuyên bố rằng Nga có thể buộc phải tạo ra một vùng đệm tại các vùng lãnh thổ hiện do chính quyền Kiev kiểm soát.
Tổng thống Putin nói với các nhà báo hôm 17 tháng 3 rằng một vùng đệm tiềm năng có thể được tạo ra để ngăn chặn Kiev pháo kích vào lãnh thổ Nga bằng vũ khí của NATO mà Ukraine hiện có.
Sau đó cùng ngày, người phát ngôn Điện Kremlin Dmitry Peskov làm rõ thêm rằng biện pháp do Tổng thống Nga đề xuất là cần thiết để ngăn chặn các cuộc tấn công liên tục bằng pháo và máy bay không người lái của chính quyền Kiev nhằm vào các khu dân cư và cơ sở dân sự của Nga.
Ông Peskov nói với các phóng viên.
Chúng chỉ có thể được đảm bảo bằng cách tạo ra một.
Hành lang nhất định, một vùng đệm nhất định để bất kỳ phương tiện nào mà kẻ thù có thể sử dụng để tấn công đều nằm ngoài tầm với.
Một nhà phân tích chính trị người Nga nói với Sputnik.
Cần phải phân biệt các loại vùng đệm. Loại thứ nhất được thiết lập do thỏa thuận ngừng bắn, loại thứ hai được thiết lập do hành động mạnh mẽ của một trong các bên.
Ông nói trong trường hợp của chúng tôi, lựa chọn thứ hai có vẻ phù hợp hơn.
Đó là khi một trong các bên tổ chức một hoạt động quân sự để đảm bảo một khu vực an ninh nhất định bên ngoài biên giới của mình.
Với lý do thực tế là mối đe dọa đến từ một quốc gia láng giềng.
Theo ông, Nga đã cố gắng đàm phán về một loại vùng đệm với những thành viên khác của Bộ Tứ Normandy trong khuôn khổ thỏa thuận Minsk 2014.
Để đảm bảo an ninh cho dân thường Donbass trong bối cảnh Ukraine pháo kích bừa bãi vào khu vực.
Nhà phân tích cho biết điều này được coi là rút vũ khí hạng nặng khỏi đường phân giới.
Trong phụ lục của thỏa thuận Minsk, những khu vực này thậm chí còn được vẽ trên bản đồ.
Tuy nhiên, chính quyền Kiev đã không tuân thủ các thỏa thuận.
Trong khi những nước phương Tây ủng hộ Ukraine sau đó thừa nhận rằng.
Họ đã sử dụng Hiệp định Minsk như một sự tạm dừng để tạo điều kiện cho Ukraine củng cố quân đội.
Ông nói thêm chiều sâu của vùng đệm phụ thuộc vào loại vũ khí mà quân đội Ukraine sẽ sử dụng.
Nếu chúng ta đang nói về đại bác hoặc tên lửa pháo binh, thì khoảng cách này là khoảng 40 đến 50 km.
Cụ thể, hệ thống pháo của phương Tây phổ biến nhất được Ukraine sử dụng là pháo M777.
Chúng có tầm bắn từ 20 đến 40 km.
Tùy từng loại đạn được sử dụng. Tầm bắn của đạn Excalibur dẫn đường phức tạp là hơn 40 km.
Các hệ thống Grab bao gồm cả các phiên bản nâng cấp hay Vampir của Kazakh cũng có tầm bắn lên tới 40 km.
Đó chính là chiều sâu, tức là chúng ta đang nói về việc tước khỏi kẻ thù khả năng pháo kích ồ ạt.
Vào Belgorod và các thành phố biên giới khác của Nga.
Tuy nhiên, nhà phân tích cũng nhận xét vùng đệm sẽ không ngăn được kẻ thù tấn công lãnh thổ của Nga.
Bằng máy bay không người lái và cả tên lửa tầm xa.
Gần đây nhất, Ukraine đã tăng cường các cuộc tấn công bằng máy bay không người lái vào các cơ sở của Nga.
Trong khi một cuộc trò chuyện bị rò rỉ của các quan sĩ cấp cao của Đức đã tiết lộ kế hoạch sử dụng tên lửa Taurus.
Chống lại các mục tiêu dân sự của Nga.
Tên lửa hành trình Taurus có tầm bắn lên tới 500 km.
Cũng theo nguồn tin trên, Tổng thống Nga Putin đã đề cập đến việc thiết lập vùng đệm vào ngày 13 tháng 6 năm 2023.
Để đối phó với các cuộc xâm nhập, tấn công và pháo kích vào lãnh thổ Nga.
Cụ thể, Tổng thống Putin phát biểu trong cuộc gặp các phóng viên chiến trường đang đưa tin về chiến dịch quân sự đặc biệt của Nga.
Khả năng pháo kích vào lãnh thổ của chúng tôi từ Ukraine vẫn còn nguyên. Đây là một số giải pháp.
Thứ nhất, tăng cường hiệu quả của cuộc đấu tranh chống pháo.
Nhưng điều này không có nghĩa là sẽ không có các cuộc tấn công tên lửa nhằm vào lãnh thổ của chúng tôi.
Nhưng nếu điều này tiếp tục thì rõ ràng chúng tôi phải xem xét đến vấn đề.
Và tôi đang nói điều này rất cẩn trọng.
Về việc tạo ra một vùng đệm trên lãnh thổ Ukraine ở một khoảng cách xa đến mức không thể tiếp cận được lãnh thổ của chúng tôi.
Thời điểm đó, ông Putin lưu ý rằng Điện Kremlin phải xem tình hình diễn biến như thế nào.
Khi các cuộc tấn công của Ukraine tiếp tục diễn ra, Moscow dường như đang tăng cường xem xét lựa chọn này.